Trong khuôn khổ chuyến thăm Việt Nam, Thủ tướng Mahathir Mohamad đã hội đàm với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Hai thủ tướng đã trao đổi về các vấn đề song phương, khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Hai bên bày tỏ hài lòng về quan hệ đối tác chiến lược tốt đẹp giữa hai nước.
Không ngừng được củng cố trên cơ sở tin cậy lẫn nhau, hợp tác sâu rộng trên tất cả các lĩnh vực.
Đặc biệt là kinh tế, quốc phòng, an ninh, nông nghiệp, giao lưu văn hóa xã hội và giao lưu nhân dân.
Sau đây, truyền hình nhân dân xin trân trọng giới thiệu tóm tắt tuyên bố chung giữa Việt Nam và Malaysia.
Nhân chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam của Thủ tướng Malaysia Mahathir Mohamad.
Từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 8 năm 2015.
Về hợp tác chính trị, hai thủ tướng nhất trí duy trì tiếp xúc cấp cao thường xuyên và tăng cường trao đổi.
Về các vấn đề chiến lược thông qua các chuyến thăm cấp cao và các cấp trên các kênh Đảng, Chính phủ, Quốc hội.

Nhà lãnh đạo cam kết mở rộng hợp tác song phương thông qua các cơ chế hợp tác và tham vấn hiện có.
Trong đó có cơ chế Ủy ban hỗn hợp về hợp tác kinh tế, khoa học và kỹ thuật và đối thoại chiến lược cấp quan chức cao cấp.
Về hợp tác quốc phòng, an ninh và pháp luật, hai thủ tướng nhất trí tăng cường trao đổi song phương về quốc phòng.
Thông qua việc sớm thiết lập cơ chế ủy ban cấp cao về hợp tác quốc phòng Việt Nam Malaysia.
Hai bên nhất trí tổ chức kỳ họp lần thứ nhất của cơ chế này do Việt Nam đăng cai vào năm 2020.
Hai bên khẳng định cam kết tăng cường hơn nữa hợp tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Tội phạm công nghệ cao và các loại tội phạm khác.
Hai bên tái khẳng định cam kết không cho phép bất kỳ cá nhân hay tổ chức nào sử dụng lãnh thổ của nước này.
Để tiến hành các hoạt động chống lại nước kia.
Về hợp tác kinh tế, hai bên nhất trí tăng cường xuất nhập khẩu hàng hóa của nhau.
Bao gồm các mặt hàng điện và điện tử, các sản phẩm dầu khí, hóa chất và các sản phẩm hóa chất.
Sản phẩm kim loại, máy móc, phụ tùng và trang thiết bị, nông sản, dầu cọ, thủy sản, dệt may.
Và tăng kim ngạch thương mại hai chiều lên 15 tỷ usd hoặc cao hơn vào năm 2025.
Malaysia hoan nghênh Việt Nam tiếp tục sẵn sàng xuất nhập khẩu gạo vào thị trường Malaysia với giá cạnh tranh.
Hai thủ tướng cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của hợp tác dầu khí, yêu cầu các doanh nghiệp hạ nguồn hai nước.
Tăng cường và mở rộng hợp tác, đặc biệt trong ngành dầu nhớt và dầu khí.
Về hợp tác khu vực và quốc tế, hai bên nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình.
Ổn định, an ninh và thượng tôn pháp luật ở khu vực, trong đó bao gồm bảo đảm an toàn, an ninh và tự do hàng hải.
Và hàng không ở Biển Đông, chia sẻ quan ngại sâu sắc đối với những diễn biến gần đây ở Biển Đông.
Hai bên nhất trí giải quyết tranh chấp bằng biện pháp hòa bình, tôn trọng đầy đủ các tiến trình pháp lý và ngoại giao.
Không sử dụng hay đe dọa sử dụng vũ lực trên cơ sở các nguyên tắc của luật pháp quốc tế.
Trong đó có Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển UNCLOS năm một nghìn chín trăm.
Hai thủ tướng bày tỏ hài lòng về các cuộc trao đổi cởi mở, thẳng thắn và cụ thể trên tinh thần hiểu biết lẫn nhau.
Cũng như các kết quả quan trọng của chuyến thăm của Thủ tướng Mahathir Mohamad.
Thủ tướng Mahathir Mohamad cảm ơn sự hiếu khách và đón tiếp nồng ấm mà chính phủ và nhân dân Việt Nam.
Đã dành cho đoàn Malaysia trong suốt chuyến thăm.
Và trân trọng mời Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng phu nhân sang thăm Viện Malaysia vào thời gian thích hợp.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã vui vẻ nhận lời.